Hơn một ngày sau khi người dân phát hiện nghi phạm giống đối tượng giết người cướp tài sản ở huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Đang lẩn trốn tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An. Lực lượng công an vẫn đang tiếp tục truy tìm.
Theo đó, hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an thành phố Hồ Chí Minh và công an tỉnh Long An chốt chặn bao vây khu vực đất bưng.
Cây cối rậm rạp tại ấp 7 xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An để truy bắt nghi phạm.
Khu vực nghi phạm bỏ xe lẩn trốn là toàn bộ khu vực tiếp giáp ấp 7, ấp 8 xã Lương Hòa, từ cầu Rạch Nổ qua Gia Miệng.
Đi sâu vào bên trong cánh đồng trồng chanh, đi lại rất khó khăn.
Nơi đây kênh rạch chằng chịt, chỉ có thể đi bộ, không thể sử dụng xe máy.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 1, người dân phát hiện một người đội mũ kết màu đỏ, áo sơ mi đỏ, mặc quần ngắn.
Dừng xe máy vào tiệm ăn uống giải khát ven đường tỉnh 830 để mua nước uống và thức ăn.
Người này giống nghi phạm cướp tài sản và lấy xe máy của nữ chủ quán ở huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh mà báo chí thông tin nên báo cơ quan công an.
Nhận được thông tin, lực lượng công an đã tiến hành truy đuổi.